Bắt đầu từ giờ ngày hôm nay, ngày 28 tháng 7, thành phố Đà Nẵng đã thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ tại 6 quận, bao gồm quận Hải Châu, Thanh Khê.
Liên Chiểu, Cẩm Lệ, Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn. Còn huyện Hòa Vang đã bắt đầu giãn cách xã hội.
Từ 13 giờ chiều nay theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là biện pháp cao nhất để phòng chống dịch bệnh COVID mười chín.
Trong ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội, hầu hết các tuyến đường trong thành phố.
Đều có rất ít phương tiện tham gia giao thông. Hàng loạt các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vui chơi, giải trí không thiết yếu đều tạm đóng cửa. Một số người dân khi có việc cần thiết ra đường.
Đều trang bị khẩu trang rất kỹ lưỡng. Các ngành liên quan chịu trách nhiệm về việc thực hiện.
Nghiêm túc giãn cách xã hội trên địa bàn, đồng thời tuyên truyền xử lý nghiêm khắc.
Các trường hợp vi phạm theo quy định.